Trước thực trạng đường bê tông nông thôn chưa đi đã hỏng ở thôn Quang Thuận, xã vùng cao An Lĩnh.
Ubnd tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo huyện Tuy An và Sở Xây dựng kiểm tra làm rõ và báo cáo kết quả để xử lý.
Cuối năm 2018, được nhà nước hỗ trợ xi măng, 54 hộ dân thôn Quang Thuận đóng góp mỗi gia đình hơn 2,7 triệu đồng.
Để bê tông hóa 1 km đường bê tông theo chương trình xây dựng nông thôn mới.
Công trình được thiết kế mặt đường rộng 3 m, dày 18 cm. Tất cả các công đoạn thi công đều được tổ tự quản của thôn giám sát.
Thế nhưng khi nhà thầu thi công được 700 mét, người dân phát hiện công trình thi công kém chất lượng.
Tỷ lệ cát sỏi xi măng không đúng tiêu chuẩn trong hồ sơ dự toán, dẫn đến đường mới làm chưa hoàn thành hết tuyến.
Đã bong chóc lớp bê tông, lòi cắt sạn, gây bụi, ổ gà chi chít.
công trình được thiết kế mặt đường rộng ba m dày mười tám cm tất cả các công đoạn thi công đều được thiết kế mặt đường rộng ba m
đường mới làm chưa hoàn thành hết tuyến đã bong chóc lớp bê tông lò gà chi chít tất cả các công đoạn thi công đều được thiết kế mặt đường rộng ba m
đã bong chóc lớp bê tông lò gà chi chít tất cả các công đoạn thi công đều được thiết kế mặt đường rộng ba m
Do người dân bầu ra. Nếu phát hiện có dấu hiệu tiêu cực, phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.